Tỷ giá trung tâm giữa đồng đô la Mỹ Việt Nam đồng vừa được Ngân hàng Nhà nước công bố tăng lên mức 24.096 đồng một đô la Mỹ.
Tại một số ngân hàng thương mại, giá đô la Mỹ cũng tăng nhẹ.
Với biên độ cộng trừ 5% đang được áp dụng. Tỷ giá trần các ngân hàng đang áp dụng là 25.300 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Và tỷ giá sàn là 22.891 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Tại một số ngân hàng lớn như Vietcombank, tỷ giá hiện ở mức 24.890 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ mua vào.
Và 25.230 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ bán ra.
Tính từ đầu năm đến nay, tỷ giá này đã tăng hơn 3,3.
Trên thị trường tự do, giá đô la Mỹ cũng tăng nhưng mức điều chỉnh khiêm tốn hơn.
Dù vậy, so với tỷ giá trên thị trường ngân hàng, giá đô la Mỹ vẫn chênh khoảng 300 đồng mỗi đô la.
Khảo sát một số cửa hàng, giá đô la Mỹ đang được thu mua ở mức.
25.450 đồng.
Trong khi bán ra khoảng 25.550 đồng.
Theo số liệu được Ngân hàng Nhà nước thống kê tại báo cáo vừa gửi tới đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội.
Dư nợ tín dụng bất động sản tính đến cuối năm 2023 là khoảng 2,88 triệu tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước cho biết, tỷ lệ dư nợ tín dụng với bất động sản chủ yếu là dư nợ trung và dài hạn.
Chiếm 90% tổng dư nợ.
Đánh giá về tình hình cấp tín dụng liên quan đến thị trường bất động sản.
Các dự án bất động sản thường có thời gian thu hồi vốn dài.
Trong khi nguồn vốn của các tổ chức tín dụng là ngắn hạn.
Nên các tổ chức tín dụng phải đối mặt với rủi ro khi cho vay.
Ngoài ra, một số tổ chức tín dụng có tỷ trọng tín dụng bất động sản trên tổng dư nợ còn cao.
Tiềm ẩn rủi ro an toàn của tổ chức tín dụng đó cũng như cho hệ thống ngân hàng.
Trong khi đó, dư nợ tín dụng đối với nhà ở xã hội còn chiếm tỷ trọng thấp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có công điện về việc triển khai quyết liệt.
Đồng bộ hiệu quả các giải pháp bảo đảm cung ứng điện trong cao điểm năm 2024 và các năm tiếp theo.
Năm 2024 vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ thiếu điện.
Nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô tháng 5 đến tháng 7 được dự báo tăng trưởng rất cao.
Lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch là khoảng 9,6.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ.
Năm 2023, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo quyết liệt triển khai các văn bản chỉ đạo.
Và kế hoạch cung cấp điện và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2024 được phê duyệt.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước, đẩy mạnh kiểm tra, giám sát việc quản lý.
Vận hành hệ thống điện quốc gia an toàn, khoa học, hiệu quả.
Các nhà máy điện vận hành an toàn, hạn chế tối đa sự cố.
Bảo đảm cung ứng đủ điện năm 2024 và các năm tiếp theo.
Theo Bộ Tài chính.
Quy mô giao dịch thị trường trái phiếu doanh nghiệp bình quân 3 tháng đầu năm nay đạt 9.800 tỷ đồng.
Tăng gần 50% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong quý 1, doanh nghiệp bất động sản dẫn đầu về phát hành trái phiếu, chiếm hơn 67.
Tiếp theo là xây dựng gần 11%, còn lại là các ngành khác.
Lãi suất phát hành trung bình khoảng 10,57% một năm, 70% trái phiếu phát hành có tài sản bảo đảm.
Lượng trái phiếu mua lại trước hạn là 17.600 tỷ đồng.
Giảm gần 38% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Tài chính nhận định kết quả phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong quý 1 tương đối khả quan.
Đặc biệt khi so sánh với tình trạng đóng băng cùng kỳ năm trước, khi hầu như không có đợt phát hành nào.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước vừa ban hành quyết định về kế hoạch lựa chọn nhà thầu thực hiện 196 gói thầu.
Mua 220.000 tấn gạo nhập kho dự trữ quốc gia năm 2024 tại các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Theo kế hoạch lựa chọn nhà thầu, gạo nhập kho dự trữ phải là gạo hạt dài.
Loại 15% tấm, được thu hoạch từ vụ đông xuân năm 2024 ở vùng Nam Bộ.
Thời gian bắt đầu tổ chức lựa chọn nhà thầu là trong tháng 4 năm 2024.
Thời điểm đóng thầu là 9 giờ sáng ngày 2 tháng 5.
Trong quá trình thực hiện, nếu giá gạo trên thị trường tăng hoặc giảm so với giá Tổng cục Dự trữ Nhà nước quy định.
Cục trưởng Cục Dự trữ Nhà nước khu vực kịp thời báo cáo và đề nghị mức giá.
Để nhà nước điều chỉnh giá mua gạo phù hợp với giá thị trường tại thời điểm đóng thầu.
tại khu vực đồng bằng sông
Sông Cửu Long hiện thu hoạch lúa đông xuân đã vào cuối vụ.
Nguồn ít, các kho đang thu mua với giá cao.
Ghi nhận tại các địa phương như An Giang, Đồng Tháp, Cần Thơ, Tiền Giang, Kiên Giang.
Lúa đông xuân đã gần cạn, nhu cầu mua khá, giá cao, phổ biến ở mức 7.600 đến 8.000 đồng một kg tùy loại.
Giá gạo theo đó cũng tiếp tục xu hướng tăng, như gạo thường dao động quanh mốc 14.000 đến 15.000 đồng một kg.
Gạo jasmine 17.000 đến 18.000 đồng một kg.
Gạo nàng nhen 26.000 đồng một kg.
Thơm thái hạt nhài 19.000 đến 20.000 đồng một kg.
Gạo Hương Lài 21.000 đồng một kg.
Gạo thơm Đài Loan 20.000 đồng một kg.
Trên thị trường xuất khẩu, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang duy trì ổn định.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, gạo tiêu chuẩn 5% tấm hiện ở mức 578 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm ở mức 549 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 100% tấm duy trì ở mức 480 đô la Mỹ một.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu thép trong quý 1 năm 2024 của Việt Nam.
Đã tăng gần 41% về lượng và tăng 39% về trị giá so với cùng kỳ năm.
Trong tháng 3, xuất khẩu thép đã đạt gần 1,1 triệu tấn, tăng hơn 10% so với tháng trước.
Và tăng gần 26% so với cùng kỳ năm 2023.
Kim ngạch đạt gần 835 triệu đô la Mỹ, trong đó lượng thép xuất khẩu sang khu vực Đông Nam Á.
Tăng mạnh 30,5% so với tháng trước.
Nhưng lại giảm so với cùng kỳ năm 2023.
Ngược lại, lượng thép Việt Nam xuất khẩu sang EU trong tháng 3 năm 2024.
Giảm 2,8% so với tháng trước, nhưng lại tăng mạnh 76,7% so với cùng kỳ năm 2023.
Lũy kế 3 tháng đầu năm nay, xuất khẩu thép các loại đạt 3,23 triệu tấn.
Với trị giá 2,39 tỷ đô la Mỹ, tăng 40% về lượng và tăng 39% về trị giá so với cùng kỳ năm trước.
Trong nước, giá thép cuộn tròn và thép thanh vằn vẫn duy trì ở mức giá tốt.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Dự kiến kéo dài 5 ngày liên tục, Vietnam Airlines sẽ bổ sung thêm hơn 100 chuyến bay nội địa và quốc tế.
Tương ứng hơn 15 chỗ.
Trong bối cảnh thiếu hụt máy bay, việc tăng cường năng lực khai thác cho dịp cao điểm tới đây.
Là nỗ lực của hãng trên cơ sở tối ưu hóa sử dụng đội bay hiện có.
Và mở mới các chuyến bay vào khung giờ sáng sớm, tối muộn trên một số đường bay có nhu cầu lớn.
Như vậy, Vietnam Airlines sẽ cung ứng tổng cộng 575.000 ghế và 2.900 chuyến bay.
Trong giai đoạn cao điểm từ 26 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
So sánh với cùng kỳ năm trước, tổng số ghế nội địa đã tăng hơn 10%.
Các đường bay du lịch trọng điểm giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng, Huế, Quy Nhơn, Nha Trang, Đà Lạt.
Phú Quốc, Côn Đảo là những đường bay được tăng tải nhiều nhất.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.